Tiếp ông Chang Hee Lee, Giám đốc Văn phòng đại diện quốc gia của Tổ chức Lao động Quốc tế ILO tại Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình đề nghị phía ILO tiếp tục quan tâm, hỗ trợ Việt Nam xây dựng và kiện toàn hệ thống pháp luật lao động.
Phù hợp với các tiêu chuẩn quốc tế, xây dựng và thực hiện hệ thống gắn kết chính sách tiền lương quốc gia.
và quan hệ lao động, phát triển nguồn nhân lực trong bối cảnh kỷ nguyên số.
Ông Shang Hili khẳng định ILO sẽ hỗ trợ tích cực hơn cho Việt Nam trong việc kiện toàn hệ thống chính sách pháp luật về lao động, việc làm.
Sinh xã hội phù hợp với tình hình mới, xây dựng chiến lược giải quyết các thách thức về biến đổi khí hậu và phát triển chiến lược việc làm xanh.
Nâng cấp các điều kiện kinh tế và xã hội để đưa Việt Nam vượt ra khỏi bẫy thu nhập trung bình.